Tình trạng xe taxi đỗ kín cổng bệnh viện Bạch Mai chờ đón trả khách gây ùn tắc giao thông trên tuyến đường Giải Phóng.
Đã không còn xa lạ với người dân thủ đô.
Để qua mặt lực lượng chức năng và camera giám sát, nhiều xe taxi đã dùng chiêu trò che biển số xe nhằm tránh phạt nguội.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại cổng bệnh viện Bạch Mai lúc 9 giờ sáng có rất nhiều các phương tiện giao thông dừng đỗ đón trả khách.
Chiếc taxi này đã dùng chiêu trò gắn một sợi dây treo lá bài che đi một số ở biển số xe.
Khi thấy lực lượng chức năng, lập tức lá bài được kéo vào trong cốp như chưa có gì.
Ngoài ra nhiều taxi khác còn cố tình làm mờ, thậm chí dùng sơn, dán băng dính để che mờ biển số.
Thời gian qua thì tình trạng phương tiện dừng đỗ đón trả khách ở cửa bệnh viện Bạch Mai.
Đường Giải Phóng này thì diễn ra thì rất là phức tạp và nó là một điểm nóng.
Mật độ phương tiện ở đây giao thông tham gia giao thông thì rất là lớn, thường xuyên gây ùn tắc giao thông.
Bên cạnh đó thì là một số trường hợp như là taxi cố tình vi phạm dừng đỗ đón trả khách ở cửa cổng bệnh viện Bạch Mai.
Ngoài ra thì lãnh đạo phòng đã triển khai kế hoạch lắp camera để xử lý phạt nguội.
Ở trước cửa số 78 Bệnh viện Bạch Mai Giải Phóng.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng xử lý nhưng tình trạng này vẫn tiếp diễn.
Chỉ tính riêng một tháng qua tại cổng bệnh viện Bạch Mai, lực lượng chức năng đã xử lý hơn 30 trường hợp vi phạm.
Thứ nhất là kiến nghị đề xuất với lại cả bệnh viện Bạch Mai là mở ra một lối hướng để cho các phương tiện như là xe tư và những cái phương tiện là xe taxi.
Người ta có thể là vào trong viện, người ta trả khách và người ta đón khách tại trong viện.
Và người ta vòng ra một cổng, vào một cổng và ra một cổng để giảm tải tình trạng dừng đỗ trước cổng viện.
Thứ hai nữa là đề xuất là cắm thêm biển báo, đó là biển cấm dừng đỗ các phương tiện.
Tính từ phía chân cầu đi bộ hắt xuống dưới bệnh viện Tai Mũi Họng cần phải cắm thêm biển dừng đỗ.
Thứ ba nữa là từ chân cầu đi bộ hắt xuống dưới bệnh viện Tai Mũi Họng thì lực lượng chức năng đã kiến nghị đề xuất với lại cả lực lượng Sở Giao thông Vận tải.
Là cắm kẻ vạch chỉ đường điểm đỗ dành cho các phương tiện như là xe tư và xe taxi có thể là dừng đỗ đón trả khách không quá 5 phút.
Để giảm tải tình trạng trong bệnh viện, các phương tiện vào trong Bạch Mai quá lớn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị các doanh nghiệp kinh doanh vận tải khách bằng taxi trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương chấn chỉnh, nhắc nhở, có biện pháp xử lý đối với các trường hợp lái xe cố tình vi phạm.